Sau khi ghi nhận các ca ốm sốt tăng mạnh và nhiều ca tử vong, Chủ tịch Triều Tiên đã đặt ra những biện pháp ngăn chặn sự bùng phát của dịch.
Mới đây, Chủ tịch Kim Jong-un phê bình giới quan chức của nước này chống dịch non kém, không đạt được hiệu quả đã đề ra.
Trong khi hình ảnh cho thấy ông Kim Jong-un không đeo khẩu trang trong cuộc họp.
Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên ngày 18 tháng 5 báo cáo gia tăng 232.880 ca sốt và 6 trường hợp tử vong.
Sau khi nước này ghi nhận đợt bùng phát COVID-19 đầu tiên vào tuần trước.
Bản tin của hãng thông tấn nước này không cho biết bao nhiêu người có kết quả xét nghiệm dương tính với COVID-19.
Chủ trì cuộc họp Bộ Chính trị Đảng Lao động Triều Tiên ngày 17 tháng 5, nhà lãnh đạo Kim Jong-un nói.
Sự non kém trong việc ứng phó với khủng hoảng ngay từ những ngày đầu và sự chậm chạp của các quan chức hàng đầu đất nước.
Đã cho thấy những điểm yếu trong nội bộ.
Ông cho rằng các biện pháp được triển khai đã làm gia tăng những phức tạp và khó khăn trong giai đoạn đầu chống dịch.
Khi thời gian là sự sống.
Sau đó ông Kim kêu gọi các quan chức nỗ lực gấp đôi để ổn định cuộc sống của người dân.
Và nhấn mạnh sự cần thiết phải tổ chức chặt chẽ hơn công việc để đáp ứng điều kiện sống và cung cấp nhu cầu phẩm hàng ngày.
Tính đến 18 h ngày 17 tháng 5, tổng số ca sốt là hơn 1,72 triệu, trong đó hơn 1,02 triệu ca đã bình phục hoàn toàn.
Và ít nhất 691.170 ca đang được điều trị.
Tổng số ca là 62.
Khi thông báo về đợt bùng phát dịch bệnh đầu tiên ở đất nước này trong một cuộc họp chính trị vào tuần trước.
Ông Kim được cho là lần đầu tiên đeo khẩu trang trước công chúng.
Hình ảnh do báo chí công bố cho thấy ông Kim và các quan chức không đeo khẩu trang trong cuộc họp.
Sự việc này cũng khiến dư luận phản ứng mạnh mẽ.
Nhiều người cho rằng ông Kim Jong-un cần làm gương cho nhân dân bằng cách tuân thủ biện pháp 5K.
Và mong rằng các biện pháp chống dịch của Triều Tiên sớm có hiệu quả để sớm vượt qua được giai đoạn khó khăn này.